Do không khí lạnh có cường độ yếu và nhanh chóng di chuyển ra phía đông.
Nên trong đêm nay và ngày mai, nền nhiệt tại Bắc Bộ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Giao động từ 19 đến 28 độ, trời chỉ còn rét nhẹ về đêm và sáng.
Cần lưu ý là riêng khu vực vùng núi do ảnh hưởng của đôi chút của hội tụ gió trên các mực khí quyển.
Nên khu vực này thì vẫn có khả năng xuất hiện mưa rào và gió giật mạnh.
Cục bộ thì có nơi có mưa vừa đến mưa to, với lượng mưa phổ biến là từ 10 đến 30 mm.
Có nơi còn trên 40 mm.
Với các tỉnh miền Trung cũng không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào.
Nên thời tiết trải dài trên toàn khu vực này chủ yếu là trạng thái ngày có nắng nhẹ.
Mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện vài nơi tại các tỉnh ven biển.
Nhưng lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ có xu hướng gia tăng từ 2 đến 3 độ so với 2 ngày trước đó.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến là từ 25 đến 28 độ và từ 29 đến 32 độ là tại các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Ninh Thuận.
Các tỉnh Tây Nguyên cũng như Nam Bộ ít có sự biến đổi, hầu như là không mưa.
Nắng xuất hiện từ sáng đến chiều muộn, với mức nhiệt tại Tây Nguyên giao động từ 17 đến 32 độ.
Trời rét về đêm và sáng, còn tại Nam Bộ là từ 22 đến 35 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ có thể vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến là ít mưa, ngày nắng.
Sáng sớm thì có sương mù, gió đông bắc đến đông mạnh cấp 3.
Nhiệt độ là từ 23 cho đến 30 độ.
Tại quần đảo Trường Sa thì có mưa vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc cấp 5.
Biển động, nhiệt độ là từ 25 cho đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng sớm thì nhiều mây, có sương mù, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Gió đông bắc mạnh cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là từ 20.